Hội Nhà báo tỉnh Thừa Thiên Huế và báo Thừa Thiên Huế phối hợp tổ chức hội thảo khoa học.
Báo Dân trong dòng chảy báo chí cách mạng nhân kỷ niệm 80 năm Ngày báo Dân.
Cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Đông Dương, xứ ủy Trung Kỳ ra số đầu tiên tại Huế.
Ngày sáu tháng 7 năm 1938, ngày sáu tháng 7 năm 2000.
Báo Dân là tờ tuần báo khổ lớn, có ban biên tập, có tòa soạn, được tổ chức bài bản.
Báo xuất bản được 17 số, mỗi số có số lượng phát hành 5.000 bản.
Các đại biểu dự thảo khẳng định vai trò của báo Dân trong dòng chảy báo chí cách mạng Việt Nam.
Tờ Báo Dân ra đời đã góp phần quan trọng vào thành quả chung của báo chí cách mạng ở Huế.
Nơi từng được xem là trung tâm báo chí của cả nước.
Đồng thời khẳng định báo chí.
Có một chỗ đứng quan trọng trong lịch sử cách mạng Việt Nam.
Đặc biệt vai trò của các nhà báo đồng thời cũng là những cán bộ hoạt động cách mạng thời kỳ đó.
Từ thực tiễn cách mạng và coi báo chí là một công cụ đấu tranh đã trở thành những nhà báo cách mạng.
Và những cán bộ lãnh đạo cao cấp của Đảng như Nguyễn Chí Diễu, Phan Đăng Lưu, Hải Triều, Bùi San, Tố Hữu.
Đây là dịp để các nhà báo qua các thời kỳ ôn lại truyền thống báo chí cách mạng Việt Nam.
Và tri ân những nhà báo cách mạng, từ đó phát huy hơn nữa vai trò của báo chí cách mạng.
Trong sự nghiệp phát triển của Thừa Thiên Huế và đất nước nói chung.